Tính đến hết ngày 23 tháng 10, toàn huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La có 2 người chết, 5 người bị thương do mưa lũ.
Bốn nhà bị cuốn trôi, sập sạt lở và có nguy cơ bị sạt lở, trong đó có 36 nhà bị cuốn trôi hoàn toàn.
Cơn lũ đã đi qua, nhưng nỗi đau và sự mất mát sẽ còn đeo đẳng những người dân nơi đây.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nửa tháng sau trận lũ lịch sử xảy ra trên địa bàn huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Không khí tang thương vẫn hiển hiện trong gia đình bà Phùng Thị Tiên ở bản Sọc, xã Mường Bang.
Cơn lũ ập đến bất ngờ, một tảng đá lớn từ trên đồi lăn xuống, đè sập lán khiến con trai bà tử nạn.
Con dâu thì bị thương nặng, hiện đang điều trị.
Trong căn nhà sàn lụp sụp giờ chỉ còn người bà già yếu và hai đứa cháu thơ nương tựa vào nhau.
Con trai tôi không còn, con dâu bị tai nạn nặng, vẫn đang hôn mê tại bệnh viện chưa biết sống chết thế nào.
Các cháu còn nhỏ cũng mong.
Bác sĩ chăm sóc cho khỏi để về chăm mẹ chăm các con ăn học.
Lũ dữ không chỉ cướp đi sinh mạng con người mà còn cuốn trôi bao mồ hôi nước mắt của người dân tích góp từ bao thế hệ.
Đây là những gì còn sót lại trên thửa ruộng nhà bà Lý Thị Son.
Lũ đã san lấp toàn bộ diện tích lúa sắp đến ngày gặt hái.
Xót xa hơn khi vừa mới đây gia đình bà bán một con trâu được 16 triệu đồng, bà đầu tư đường ống dẫn nước hết 14 triệu.
Trận lũ vừa qua đã cuốn hết mọi thứ của bà.
Và giờ gia đình chưa biết lấy gì để sống.
Làm rồi thì không được ăn.
Bây giờ không biết làm thế nào được con cháu sống.
Mà trắng hết thế này đấy.
Không còn ít nào.
Việc đầu tiên mà huyện phải tập trung chỉ đạo trong thời gian sớm nhất, trước hết đó là chính là cái việc mà để ổn định đời sống cho bà con.
Và có một cái việc ban thường vụ đã xác định trọng tâm đó là không để cho một người dân nào.
Trên địa bàn của toàn huyện, đặc biệt là các xã đang bị thiệt hại.
Trước hết là Mường Bang là không bị đói.
Thứ hai là cái việc bố trí sắp xếp dân cư ở cái nơi chuyển đến cái nơi ở mới.
Thì việc này đây là một vấn đề rất lớn và đòi hỏi có một quá trình lâu dài.
Xã Mường Bang là một trong những xã bị thiệt hại nặng nề nhất của huyện Phú Yên trong trận lũ vừa qua.
Nơi đây vẫn còn nhiều bản bị cô lập do giao thông bị chia cắt, đường xá bị hư hỏng nặng nề.
Bao trùm cả xã giờ là khung cảnh.
Tan hoang đổ nát, ngổn ngang với những tảng đá to hàng trăm khối.
Phá hủy hoàn toàn nhiều đoạn đường tỉnh lộ 110.
Hậu quả để lại sau lũ là hết sức nặng nề.
Với nguồn lực tự có của địa phương để khắc phục những thiệt hại trên gần như là không thể.
Phú Yên đang rất cần sự chung tay giúp đỡ của toàn cộng đồng.